Chào quý vị khán giả, mở đầu bản tin hôm nay sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi. Dự án luật kinh doanh bất động sản sửa đổi đã có nhiều điểm mới, đó là nhận định của nhiều đại biểu trong phiên thảo luận ngày hôm nay tại phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 4 của Ủy ban Thường vụ.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến nhấn mạnh với một số điểm mới như quy định về vai trò, chức năng, tiêu chuẩn và nhiệm vụ của sàn giao dịch bất động sản.
Hoặc quy định về điều tiết bình ổn trong trường hợp thị trường bất động sản sốt nóng hoặc đóng băng.
Dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi sẽ giải quyết được một số vấn đề tồn tại hiện nay, đảm bảo hơn nữa tính công khai minh bạch của thị trường bất động sản.
Bên cạnh đó, tán thành với một số giải pháp về công nghệ, đặc biệt là việc xây dựng cơ sở dữ liệu về bất động sản.
Có ý kiến đề nghị dự thảo luật cần quy định một cách chi tiết.

Mà cái vấn đề này là dễ phát sinh cái vấn đề mà không minh bạch và là lừa đảo, mà những cái vụ án vừa qua như Alibaba là gì đó thì nó trá hình bằng cái thông tin này, thì trong cái hợp đồng bất động sản thì không có, mà trong cái dữ liệu của chúng ta không có nữa. Thì tôi đề nghị nếu như mà chính phủ quy định cụ thể thì là càng cụ thể hơn về những cái thông tin về là môi giới bất động sản.
Về là người mua, người bán vào cái dữ liệu này và kết hợp với dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an, là chính phủ giao cho Bộ Công an phụ trách thì nó sẽ tốt hơn.
Cũng trong phiên thảo luận ngày hôm nay, các đại biểu đã tập trung thảo luận về một số vấn đề khác như phạm vi điều chỉnh của luật.
Về tổ chức môi giới tư vấn bất động sản. Các ý kiến.
Đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục điều chỉnh hoàn thiện dự án luật, đảm bảo tính khả thi và thống nhất với hệ thống pháp luật.
Đặc biệt là một số luật như luật đất đai sửa đổi, luật nhà ở.
Thưa quý vị, tính đến hết ngày 11 tháng 4 thì vẫn còn 1,24 triệu thuê bao bị khóa một chiều do thông tin không trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và số thuê bao này sẽ bị khóa hai chiều vào ngày 15 tháng 4 nếu chưa chuẩn hóa.
Đến ngày 15 tháng 5, các thuê bao chưa chuẩn hóa sẽ bị thu hồi số.
Theo đại diện Cục Viễn thông, đợt chuẩn hóa chỉ nhắm đến những thuê bao có thông tin không khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Những trường hợp sử dụng sim không chính chủ, sim đăng ký bằng giấy tờ cũ như chứng minh nhân dân nhưng khớp với cơ sở dữ liệu sẽ không thuộc diện phải cập nhật.
Tuy nhiên, Cục Viễn thông khuyến khích người dùng chủ động kiểm tra, đăng ký SIM chính chủ, chuyển sang số căn cước công dân để có đầy đủ quyền lợi.
Theo số liệu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Quý 1 đầu năm, bình quân giá gạo xuất khẩu ước đạt 531 đô la Mỹ một tấn và tăng 9,2% so với cùng kỳ năm 2022. Đây là mức giá xuất khẩu gạo bình quân cao nhất trong 10 năm.
Lý giải về xuất khẩu gạo tăng trưởng tích cực, Hiệp hội Lương thực Việt Nam VFA cho biết ngành gạo thế giới đang trong giai đoạn cung không đủ cầu nên giá gạo tăng.
VFA dự báo tình hình xuất khẩu gạo quý 2 của Việt Nam sẽ tích cực hơn so với quý 1.
Năm 2023, dự báo giá gạo xuất khẩu vẫn duy trì ở mức cao do ảnh hưởng của những bất ổn về kinh tế chính trị và nhu cầu dự trữ lương thực của các quốc gia tăng lên.
Thưa quý vị, trước thực tế nhiều cơ sở ồ ạt khai thác du lịch trái phép trên đất nông nghiệp, thành phố Đà Nẵng đã nghiên cứu thí điểm 15 mô hình sinh thái gắn với nông lâm ngư nghiệp tại huyện Hòa Vang.
Theo đó thì mô hình phải tuân thủ theo các quy định cụ thể được đề ra.
Mục tiêu vừa khai thác tiềm năng phát triển của loại hình này, vừa đảm bảo việc quản lý bền vững lâu dài.
Đây là mô hình du lịch sinh thái gắn với nông nghiệp kiểu mẫu được Ủy ban Nhân dân huyện Hòa Vang cấp phép.
Dựa trên hoạt động nông nghiệp trước đây, anh Dương Hiền Tú đã lắp ghép các ngôi nhà tranh, nông trại, trang trí thêm nhiều tiểu cảnh để khai thác du lịch.
Khi mà mình xây dựng nên cái khu du lịch này á, thì mình không được bê tông hóa.
Mình không được xây dựng nơi lưu trú, mình không hạn chế cái việc sử dụng rác thải nhựa hay là bao ni lông hoặc là những cái thứ mà có thể ảnh hưởng tới môi trường.
Đó, thì đó là những cái tiêu chí mà khi thành phố đưa ra đó thì những cái đơn vị mà thực hiện cái đề án này phải tuyệt đối là tuân thủ.
Tương tự, mô hình du lịch của ông Nguyễn Đức Tùng tại xã Hòa Bắc cũng đang được lắp đặt với bộ tiêu chí đưa ra.
Trong đó việc nói không với kiên cố hóa, bê tông hóa công trình là điều kiện đầu tiên để thực hiện.
Tôi rất là thích phát triển du lịch theo mô hình của nông nghiệp là nhà tranh, nhà lá.
Rồi ở đây do quá trình là đất ở đây là lụt hàng năm, là không có phát triển theo mô hình bê tông hóa để theo hợp.
Sáu mô hình khác đang được xem xét điều chỉnh. Các mô hình này phải đảm bảo đúng điều kiện nghị quyết 82 của Hội đồng Nhân dân thành phố đã ban hành.
Địa phương có trách nhiệm giám sát theo bộ tiêu chí, không thay đổi mục đích hiện trạng đất rừng, không làm thoái hóa tính chất và môi trường đất nông nghiệp, không gây ô nhiễm nguồn nước.
Khách hàng nên mua vé trực tiếp trên website, các phòng vé, đại lý chính thức của hãng trong và ngoài nước. Đồng thời, khách hàng cần lấy phiếu thu, hóa đơn khi mua vé.
Tổng cục Thuế vừa có thông tin về hiện tượng một số đối tượng giả danh cán bộ thuế cung cấp đường dẫn và hướng dẫn người nộp thuế cài đặt các phần mềm giả mạo ứng dụng của cơ quan thuế nhằm lấy cắp thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng với mục đích chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan thuế khuyến cáo người nộp thuế tuyệt đối không tải hoặc cài đặt ứng dụng của cơ quan thuế cho máy tính, điện thoại thông minh qua các đường dẫn không phải do Tổng cục Thuế cung cấp.
Bên cạnh đó, người nộp thuế không cho phép bất kỳ cá nhân nào truy cập trực tiếp vào máy tính và điện thoại của mình để hỗ trợ cài đặt, sử dụng phần mềm của cơ quan thuế.
Tổng cục Thuế thông báo ứng dụng cung cấp chính thức của ngành tại các địa chỉ như trên màn hình.
Cơ quan thuế cũng khuyến cáo khi có nhu cầu hỗ trợ các ứng dụng của ngành thuế, người nộp thuế gửi yêu cầu qua email hoặc gọi tới số điện thoại, danh sách các trang website của cơ quan thuế địa phương.
Trên cơ sở đó thì các cán bộ sẽ hỗ trợ trả lời cũng bằng các địa chỉ email và điện thoại nêu trên.
Thưa quý vị, tính đến tháng 2 năm 2023, Việt Nam là quốc gia đứng thứ 6 trên thế giới và đứng đầu trong Đông Nam Á về số người sử dụng mạng xã hội TikTok.

Người dùng, đặc biệt là giới trẻ. Việc có những biện pháp xử lý mạnh tay với các vi phạm ngay lúc này là yêu cầu hết sức cần thiết. Một trong những điểm khác biệt của mạng xã hội TikTok thu hút các bạn trẻ này đó chính là thuật toán phân phối nội dung tự động.
Thế nhưng cũng với chính thuật toán này, TikTok đã phát tán không ít nội dung giật tít, câu view, phản cảm, tạo ra những xu hướng và trào lưu độc hại.
Đối với mình thì việc TikTok quản lý chưa tốt hoặc là chưa chặt những cái nội dung này thì rất là đáng trách.
Bởi vì hiện nay TikTok có rất là nhiều tệp đối tượng người xem, không chỉ là những người mà trưởng thành mà còn có là những bạn nhỏ.
Các cơ quan chức năng nên có một biện pháp thật là cứng rắn.
Đối với xử phạt thật nặng đối với các nhà phát triển nội dung mà xấu độc, hay là phải có những cái nội dung quy chế chế tài để xử lý những cái trang mạng phát triển những cái nền tảng mà nội dung xấu đó tới với người dùng.
Việc TikTok không có các biện pháp kiểm soát nội dung chặt chẽ có thể gây ra nhiều hệ lụy, làm lệch lạc nhận thức, lối sống của giới trẻ.
Trao đổi với phóng viên, luật sư Bùi Thị Mai khẳng định không chỉ riêng TikTok mà bất cứ nền tảng mạng xã hội nào tham gia vào Việt Nam đều phải tuân thủ các quy định.
Của pháp luật Việt Nam.
Hiện nay các cơ quan chức năng cũng đã phát triển những công cụ giả quét hiện đại để phát hiện và xử lý kịp thời nhanh chóng các thông tin vi phạm trên các nền tảng mạng xã hội.
Thời gian tới sẽ triển khai đồng bộ các giải pháp về kinh tế, kỹ thuật, ngoại giao, truyền thông để yêu cầu các nền tảng xuyên biên giới phải hoạt động tuân thủ pháp luật Việt Nam.
Riêng đối với Tik Tok thì chúng tôi sẽ có một cái đoàn kiểm tra liên ngành.
Vào tháng 5 này để kiểm tra toàn diện hoạt động Tíc tốc.
Sau cái đoàn kiểm tra này thì chúng tôi sẽ phối hợp với các cái bộ ngành liên quan để đánh giá toàn diện về tác động ảnh hưởng của Tíc Tốc cũng như là cái tính chấp hành pháp luật.
Để từ đó có thể tham mưu lên lãnh đạo cấp trên cái hướng xử lý nó căn cơ, nó triệt để hơn.
Chứ không chỉ là dừng ở mức là đấu tranh yêu cầu gỡ bỏ những cái nội dung vi phạm pháp luật.
Đến thời điểm này, một số quốc gia trên thế giới đã.
Áp đặt các lệnh cấm hoặc hạn chế nền tảng mạng xã hội TikTok.
Và tại Việt Nam, tất cả các nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới nếu không tuân thủ pháp luật cũng sẽ không được chào đón và tạo điều kiện hoạt động.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ dự án xây dựng nhà máy rác và sớm có mặt bằng để đảm bảo hạ tầng kết nối giao thông.
Để nhà đầu tư thuận tiện triển khai thi công xây dựng, Sở Tài nguyên và Môi trường Tp Hcm.
Vừa có đề nghị Ủy ban Nhân dân Tp Hcm xem xét chấp thuận hạng mục bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Và xây dựng đường vào nhà máy xử lý rác với tổng mức đầu tư dự kiến khoảng 760 tỷ đồng. Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh, vị trí đề xuất xây dựng nhà máy xử lý chất thải rắn và thu hồi năng lượng do công ty cổ phần cơ điện lạnh RI đề xuất chưa được thực hiện bồi thường giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư và không có tuyến đường để.
Trường chưa triển khai hình thức này dẫn đến tình trạng phụ huynh phải xếp hàng đóng học phí. Theo ghi nhận cho thấy còn khoảng 30% trong số 1.500 trường học ở Thành phố Hồ Chí Minh chưa thực hiện thu học phí trực tuyến. Trong số 70% trường có thu học phí trực tuyến.
Thì số phụ huynh tham gia cũng chỉ đạt được hơn khoảng 60% số 1,7 triệu phụ huynh học sinh xếp hàng đóng học phí hàng tháng.
Điều này không chỉ gây bất tiện cho phụ huynh học sinh mà còn trở thành áp lực ở những ngôi trường có số lượng học sinh vài ngàn học sinh.
Thanh toán học phí trực tuyến, không dùng tiền mặt nằm trong chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Và đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt được chính phủ triển khai từ năm 2020. Ủy ban nhân.
Dân Thành phố Hồ Chí Minh đã bàn giao ngành giáo dục và đào tạo thực hiện đẩy mạnh số hóa trường học, trong đó 100% trường học phải triển khai thanh toán trực tuyến. Đã bàn giao ngành giáo dục và đào tạo thực hiện đẩy mạnh số hóa trường học, trong đó 100% trường học phải triển khai thanh toán trực tuyến.
Liên quan đến các dự án của tập đoàn Novaland tại Đồng Nai và Bình Thuận, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà vừa giao Bộ Xây dựng phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Thành lập tổ công tác để giải quyết tháo gỡ và báo cáo trước ngày 15 tháng 4.
Cụ thể, trước kiến nghị của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và tập đoàn Novaland về những vướng mắc tại các dự án của Novaland tại Đồng Nai và Bình Thuận.
Văn phòng Chính phủ đã có văn bản gửi Bộ Xây dựng chủ trì phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Thành lập tổ công tác làm việc với Ủy ban nhân dân các tỉnh Đồng Nai, Bình Thuận để giải quyết các vướng mắc khó khăn của tập đoàn Novaland theo đúng quy định.
Trước đó, Novaland kiến nghị Thủ tướng và Ngân hàng Nhà nước ban hành quy định cho phép các ngân hàng giãn, hoãn và giữ nguyên các nhóm nợ cho các dự án bất động sản trong 2 đến 3 năm.
Đồng thời chính phủ chỉ đạo tháo gỡ pháp lý tận gốc cho các dự án trên địa bàn cả nước.
Sự mạnh mẽ. Sau quyết định giảm trần lãi suất huy động của Ngân hàng Nhà nước.
Các ngân hàng đã điều chỉnh biểu lãi suất tiền gửi mới với mức giảm mạnh là tại nhiều kỳ hạn.
Tuy nhiên thì trái với kỳ vọng lãi suất huy động giảm giúp thị trường chứng khoán dần trở nên hấp dẫn hơn.
Thì ghi nhận thanh khoản trên cả ba sàn giao dịch đều sụt giảm trong tháng 3 vừa qua.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Thống kê tháng 3 vừa qua, giá trị giao dịch bình quân ba sàn giảm 12,4% so với tháng trước.
Giảm 67,9% so với cùng kỳ, xuống còn 10.147 tỷ đồng.
Trong đó HOSE đạt 8.983 tỷ đồng mỗi ngày giao dịch, giảm 11,3% so với tháng trước.
Các chuyên gia chỉ ra, thanh khoản sụt giảm đến từ nhiều yếu tố.
Đặc biệt do mối lo ngại liên quan đến nhóm doanh nghiệp bất động sản.
Dù Nghị định 08/2023 NDCP về trái phiếu doanh nghiệp được ban hành.
Mang tới kỳ vọng về việc tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Hơn nữa, phần lớn nhà đầu tư bị thua lỗ và nếu nắm giữ tiền mặt vẫn đang quan sát thị trường.
Khiến thanh khoản bị sụt giảm.
Ở thời điểm này, khi mà thị trường đang trong một cái xu hướng điều chỉnh trong trung hạn.
Thì khối lượng cũng có xu hướng điều chỉnh tương ứng.
Đặc biệt là trong tháng 3 vừa rồi thì VN Index đang biến động trong cái vùng biên độ khá là hẹp.
Tạo ra một cái tâm lý thận trọng đối với nhà đầu tư.
Thì đây chính là cái nguyên nhân chính làm cho nhà đầu tư có sự thận trọng.
Và họ hạn chế giao dịch trên thị trường.
Qua đó làm cho cái khối lượng cũng như thanh khoản của thị trường có phần sụt giảm hơn so với giai đoạn trước đây.
Trong thời gian tới, nếu như mà thị trường có thể bước vào một cái xu hướng phục hồi.
Trong ngắn hạn hoặc là trong trung và dài hạn.
Thì chắc chắn là khối lượng sẽ có xu hướng tăng trưởng trở lại.
Bên cạnh đó, thống kê cũng cho thấy nhà đầu tư trong nước đã mở mới 39.552 tài khoản chứng khoán trong tháng 3.
Con số này chỉ nhỉnh hơn đôi chút so với mức thấp kỷ lục.
Trong vòng 30 tháng ghi nhận vào tháng 1 đầu năm nay.
Sự sụt giảm lượng tài khoản mở mới cũng kéo theo giao dịch ngày càng ảm đạm.
Nếu mà mình so sánh với những cái đỉnh điểm, những cái tháng mà trong năm.
Thì có tháng rơi vào khoảng 500.000 tài khoản mở mới một tháng luôn.
Thì nó giảm khá là nhiều.
Thì cái điều này nó cũng phản ánh một điều là gì?
Thứ nhất là mình đã nói là thị trường chứng khoán giai đoạn vừa qua là nó không thực sự là hấp dẫn.
Cái sự biến động của nó quá lớn và cái tỷ suất sinh lời nó cũng không quá cao.
trong giai đoạn mới
mình đầu tư có nghĩa là nhiều nhà đầu tư người ta vào người ta cũng không kiếm được tiền
Do đó thì cái điều này nó làm cho cái sự kích thích của những nhà đầu tư mới nó cũng ít đi.
Thị trường chứng khoán không phải là kênh đầu tư dành cho đại đa số dân chúng.
Giống như trong năm 2020 hoặc là 2021 khi mà thị trường bước vào một cái tăng khá là lớn.
Thì hầu hết những nhà đầu tư tham gia trên thị trường đều có lời.
Và bất kỳ một nhà đầu tư nào chỉ cần mua và nắm giữ thì họ đều có mức lợi nhuận khá là tốt.
Tuy nhiên, trong năm 2022 thì khi mà thị trường bắt đầu.
Tạo đỉnh và có sự điều chỉnh thì cái chuyện mà mua và nắm giữ sẽ không còn tạo ra lợi nhuận nữa.
Qua đó thì cũng ảnh hưởng đến cái sự hấp dẫn của thị trường.
Nếu những tháng tới, lạm phát vẫn tiếp tục được kiểm soát dưới 4,5.
Đây sẽ là yếu tố thuận lợi để đạt được mục tiêu tăng trưởng.
Ngân hàng nhà nước có dư địa nới lỏng chính sách tiền tệ.
Xu hướng giảm lãi suất có thể thuận lợi hơn trong thời gian tới.
Với dự báo lãi suất giảm sẽ là lợi thế cho sự phục hồi của thị trường chứng khoán.
trong nửa cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Lãi suất điều hành đã giảm hai lần, đâu đó khoảng quanh 0.5 cho đến 1% rồi.
Và một số ngân hàng thương mại cũng bắt đầu điều chỉnh cái lãi suất tiền gửi.
Và cái lãi suất cho vay thì theo chung đánh giá thì dự kiến sắp tới nó cũng sẽ giảm.
Mình nhìn hình dung là chính sách tài khóa và chính sách tiền tệ đều có những cái xu hướng là hỗ trợ cho thị trường.
Và về cuối năm thì khi mà chính sách tiền tệ của Fed nó bắt đầu quay lại.
Thì đó là một cái rất là tích cực cho thị trường.
Và cũng là tiềm năng để mà kích thích giao dịch quay trở lại.
Và có thể là index.
Nó sẽ tạo một cái mức cao hơn.
Và từ đó nhà đầu tư cũng có thể kiếm được cái tỷ suất sinh lời tốt trên thị trường.
Theo đánh giá từ thị trường, Fed nhiều khả năng sẽ bắt đầu giảm lãi suất từ tháng 7.
Và kết năm ở mức từ 3,75 đến 4% mỗi năm.
Như vậy, dù nhận diện lãi suất sẽ tiếp tục hạ nhiệt.
Nhưng các chuyên gia nhận xét, thời kỳ tiền rẻ khó quay trở lại.
Mang tới dự báo thị trường chứng khoán sẽ vẫn có nguy cơ gặp khó.
Khi dòng tiền vẫn chưa khả quan.
Những nội dung vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại